Vào sáng ngày hôm nay 4 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự làm nhục người khác, cưỡng đoạt tài sản xảy ra tại shop quần áo Mai Hường.
Số 93 đường Lê Hoàn, phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa, đồng thời ra quyết định khởi tố bị can đối với Cao Thị Mai Hường.
Sinh năm 1992 về tội làm nhục người khác, cưỡng đoạt tài sản, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Trịnh Đình Anh.
Sinh năm 1990, là chồng của Hường, về tội cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó vào chiều ngày 3 tháng 12 năm 2021, Công an thành phố Thanh Hóa phát hiện trên mạng xã hội Facebook xuất hiện một clip.
Có độ dài gần 4 phút về việc một cô gái bị một nhóm người có hành vi dùng vũ lực và có dấu hiệu làm nhục.
Được cộng đồng mạng chia sẻ gây bức xúc dư luận.
Ngay sau khi tiếp nhận nguồn tin này, công an thành phố Thanh Hóa đã tiến hành xác minh và triệu tập chủ shop quần áo.
Đến cơ quan công an xác minh. Tại đây, các đối tượng khai sau khi phát hiện shop bị mất trộm quần áo và liên hệ được với hai nữ sinh.
Lấy trộm đồ của shop mình, Hường đã đánh đập, dùng kéo cắt tóc, cắt áo của nữ sinh tên M và còn yêu cầu M phải.
Khắc phục số tiền 15 triệu đồng, nếu không sẽ báo công an. Do không lo được tiền nên M đã nhắn tin xin lỗi Hường.
Tuy nhiên, Hường và chồng liên tục nhắn tin đe dọa nữ sinh này. Ngày 30 tháng 11 năm 2021, gia đình hai cháu M và H.
Shop Mai Hường để đưa tiền. Do hoàn cảnh khó khăn nên gia đình cháu Hát xin khắc phục số tiền 10 triệu đồng.
Và được gia đình Đình Anh đồng ý. Còn gia đình M do không có tiền nên Mai Hường đã yêu cầu viết giấy đơn khất nợ.
Với số tiền 10 triệu đồng.